Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ việc bé gái 3 tuổi bị bạo hành bằng nhiều đinh nhọn găm trong đầu.
Tại huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Trung Huyên về hành vi giết người.
Nguyễn Trung Huyên là người tình của mẹ cháu bé.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 18 tháng 1, công an huyện Thạch Thất nhận được tin báo về việc.
Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất tiếp nhận một ca cấp cứu là bé gái 3 tuổi trong tình trạng nguy kịch.
Kết quả chụp phim cho thấy có 9 đinh nhọn găm trong đầu.
Sau khi tiếp nhận xác định tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ việc.
Ban giám đốc công an thành phố đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp cục cảnh sát hình sự Bộ Công an.
Và các đơn vị liên quan khẩn trương vào cuộc tổ chức điều tra.
Tiếp đó, ngay trong ngày 18 tháng 1, cơ quan công an đã triệu tập đối tượng liên quan là Nguyễn Trung Huyên.
Căn cứ tài liệu điều tra ban đầu và lời khai của các đối tượng cho thấy.
Huyên đã nhiều lần bạo hành cháu bé với những thủ đoạn tàn độc.
Xảy ra mâu thuẫn nhất thời, đối tượng Trần Hiền Hậu, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Đã sử dụng hung khí đâm tử vong nạn nhân.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng đã bắt giữ đối tượng Trần Hiền Hậu về hành vi giết người.
Vào chiều ngày 18 tháng 1, Sơn Hoài Thắng đi trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận.
Thành phố Sóc Trăng thì bị đối tượng Hậu điều khiển xe mô tô đi cùng chiều phía sau.
Và cầm cây dao đâm nhiều nhát vào lưng vai rồi bỏ chạy về hướng thành phố Sóc Trăng tẩu thoát.
Sau đó Thắng tiếp tục chạy thêm được một đoạn thì đụng vào xe ba gác đang chạy cùng chiều.
Và ngã xuống tử vong tại chỗ.
Qua công tác vận động, đến khoảng 12 h ngày 20 tháng 1, đối tượng Hậu đã đến cơ quan công an đầu thú.
Qua làm việc, đối tượng Hậu khai nhận trước đó do có mâu thuẫn nhất thời nên đã dùng dao đâm Thắng. Sáng.
chứng bị cáo còn lại gồm phạm đức tuấn ngô thị thu huyền bị đề nghị từ hai mươi bốn tháng đến ba mươi sáu tháng thù treo
Thị Thu Huyền bị đề nghị từ 24 tháng đến 36 tháng tù treo, Trần Lê Hoàng từ 30 đến 36 tháng tù và Phan Minh Dung từ 24 đến 30 tháng tù.
Mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Đỗ Đình Đức vừa bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước tạm giữ.
Cụ thể vào tối ngày 19 tháng 1, tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà Đức thuê để ở.
Lực lượng công an đã phát hiện trong tủ phòng bếp có 12 bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Ba viên nén màu xám, một bọc ni lông bên trong chứa chất màu hồng, hai cân điện tử.
Ngoài ra lực lượng công an cũng đã phát hiện và thu giữ một khẩu súng dạng rulo cùng 5 viên đạn.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận toàn bộ số tăng vật trên là ma túy và thuốc lắc Đức mua trước đó để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Thưa quý vị, như tin đã đưa vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Nguyên Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai Nguyễn Quốc Anh và 7 bị cáo trong vụ án nâng khống giá thiết bị tại Bệnh viện Bạch Mai.
Tám bị cáo trong vụ án này cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Quốc Anh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Trong số 8 bị cáo có 4 bị cáo nguyên là cán bộ lãnh đạo của Bệnh viện Bạch Mai.
Gồm Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc, Nguyễn Ngọc Hiền, nguyên phó giám đốc, Trịnh Thị Thuận, kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán, Lý Thị Ngọc Thủy, phó trưởng phòng tài chính kế toán.
Bốn bị cáo còn lại gồm Phạm Đức Tuấn, Ngô Thị Thu Huyền, Trần Lê Hoàng và Phan Minh Dung.
Bị cáo Thủy được tòa chấp nhận cho xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, quá trình triển khai thực hiện đề án ký hợp đồng liên doanh liên kết tại Bệnh viện Bạch Mai.
Bị cáo Quốc Anh cùng các bị cáo khác đã lợi dụng chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình, thực hiện không đúng các quy định của pháp luật.
Bị cáo Trần Lê Hoàng, Phan Minh Dung đã chấp nhận đã cấp chứng thư thẩm định giá, xác định robot Rosa hỗ trợ phẫu thuật thần kinh sọ não 39 tỷ đồng trái quy định.
Tạo điều kiện cho công ty cổ phần công nghệ y tế BMS tham gia liên doanh liên kết với Bệnh viện Bạch Mai triển khai lắp đặt robot Rosa với giá 39 tỷ đồng không đúng thực tế.
Cụ thể, ngày 20 tháng 2 năm 2000.
Công ty VFS ban hành chứng thư thể hiện robot Rosa có giá 39 tỷ đồng. Tuy nhiên, 3 ngày sau, loại robot này mới được nhập khẩu từ Pháp với giá 7,4 tỷ đồng, bao gồm cả thuế.
Trả lời thẩm vấn tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Quốc Anh đã thừa nhận hành vi vi phạm và khai nhận.
Đã nhận quà tặng 100 triệu đồng và 10.000 đô la Mỹ quà tặng Tết của nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc Công ty Công nghệ Y tế BMS.
Dự kiến phiên tòa sẽ dự kiến diễn ra.
Trong 2 ngày. Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Đồng Hữu Phan Thiên Quốc, trú tại tỉnh Đồng Nai 18 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào năm 2016, vợ chồng Quốc kết hôn và sống chung như thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 10 tháng 10 năm 2017, vợ Quốc đưa con trai mới xuất viện về nhà cha mẹ ruột là ông Đinh Văn Đức ở thành phố Long Khánh.
Tỉnh Đồng Nai để tiện chăm sóc.
Quốc không được thông báo nên tức giận và đến nhà ông Đức gặp vợ gây gổ.
Trong lúc xô xát, Quốc đã dùng dao cắt trúng cổ bố vợ khiến nạn nhân tử vong, sau đó đến công an đầu thú.
Trong quá trình điều tra, Quốc có biểu hiện của người bị tâm thần và phải điều trị bắt buộc.
Đến năm 2021, tình trạng của bị cáo Quốc đã ổn định, có đủ khả năng nhận thức và điều khiển hành vi nên tiến hành phục hồi điều tra và xác định các hành vi phạm tội.
Hoàng Văn Công và Đoàn Văn Công đều trú tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, có hành vi mua bán và sản xuất pháo nổ trái phép.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự.
Trước đó, hai đối tượng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 9 kg pháo đi tiêu thụ tại khu vực phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Đoàn Văn Công, lực lượng chức năng thu giữ thêm nhiều dụng cụ để sản xuất pháo được đối tượng cất giấu tại phòng ngủ.
Quá trình đấu tranh, Đoàn Văn Công khai nhận thông qua mạng xã hội, đối tượng này đã đặt mua nguyên liệu và tìm cách thức chế tạo pháo nổ trái phép để bán kiếm lời.
Vâng thưa quý vị, xin được nhắc lại rằng pháo nổ là mặt hàng cấm. Do vậy, tất cả các hành vi sản xuất, buôn bán, vận chuyển, tàng trữ mặt hàng này.
Sẽ bị xử lý hình sự khi đảm bảo yếu tố định lượng.
Tuy nhiên, vụ việc tại Quảng Ninh vừa đề cập cũng như rất nhiều vụ việc được phát hiện thời gian trước đó đã cho thấy.
Cứ đến hẹn lại lên cận Tết Nguyên đán tại một số địa phương, đặc biệt là tại các tỉnh, thành phố tiếp giáp với khu vực biên giới.
Tội phạm buôn bán tàng trữ pháo nổ trái phép lại gia tăng hoạt động.
Đây là đối tượng Sùng A Thanh, trú tại huyện Bát Sát, Lào Cai, vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ khi vận chuyển.
Kg pháo lậu. Tuy nhiên, A Thanh chỉ là người vận chuyển thuê, am hiểu địa bàn, còn các đối tượng đầu nậu thường không xuất hiện.
Hay trực tiếp tham gia mà sử dụng mạng xã hội, điện thoại để điều hành việc vận chuyển phân phối. Mình lấy hộ để anh ấy đi biếu tặng cho các anh. Mình biết là mình buôn hàng cấm này sai rồi. Hết lần này mình rút luôn bản thân rút kinh nghiệm, không bao giờ làm sai một lần nào.
Điều đáng chú ý, những hành vi buôn bán tàng trữ pháo nổ ngày càng có biểu hiện tinh vi, kín đáo.
Nhằm qua mặt cơ quan chức năng. Như trong vụ việc này, Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã bắt quả tang 6 đối tượng vận chuyển 384 cây thuốc lá các nhãn hiệu, nhưng đi kèm với đó là gần 500 kg pháo nổ.
Và càng gần Tết, tại những địa bàn giáp biên, hoạt động của tội phạm càng phức tạp và tinh vi hơn.
Đội quản lý chính cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện và lãnh đạo công an huyện là ban hành các kế hoạch về cao điểm vận động thu hồi.
Vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ cũng như phòng chống các hành vi sai phạm về pháo, kết hợp với việc tuyên truyền trên các hệ thống loa đài.
Phát tờ rơi và các băng rôn khẩu hiệu để vận động bà con nhân dân là không vi phạm các cái hành vi liên quan đến vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo.
Lào Cai là một tỉnh biên giới phía Bắc, có 182 km đường biên giới giáp Trung Quốc, trong đó trên 100 km đường biên giới là sông suối.
Cùng các cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu phụ với nhiều lối mở thí điểm xuất khẩu nông sản và nhiều lối mòn tự phát dọc biên giới.
Đây là áp lực không hề nhỏ trong việc phát hiện, bắt giữ các đối tượng buôn bán, vận chuyển pháo nổ qua biên giới.
Vì vậy, công tác tuyên truyền, vận động nhân dân được đặt lên hàng đầu.
Chúng tôi tập trung vào hai nhóm đối tượng chính, đó là đối tượng người dân tộc và những đối tượng ngoài xã hội.
Đối tượng ngoài dân tộc thì chúng tôi tập trung tuyên truyền vào già làng trưởng bản, người có uy tín và cái kết quả đạt được là rất khả quan.
Nhân dân rất là tin tưởng, phấn khởi, tạo được ý thức vận động bà con nhân dân, anh em họ hàng.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, hoạt động buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép dự báo còn diễn biến hết sức phức tạp.
Chủ động nắm chắc tình hình, Công an tỉnh Lào Cai tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng tạo ra nhiều vòng kiểm soát.
Kịp thời ngăn chặn các đối tượng buôn bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép, không cho di chuyển sâu vào nội địa.
Với quy mô hơn 380 tỷ đồng, một đường dây cá độ bóng đá vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Sau đối tượng có liên quan cùng chú tại huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã bị khởi tố.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Ngọc Hải và Trần Lập.
Nhóm này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác.
Rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược.
Cấu kết chặt chẽ, phân chia vai trò cụ thể, giao dịch chính trong việc tổ chức đánh bạc là sử dụng mạng xã hội.
Để trao đổi thông tin nhằm đối phó với cơ quan công an.
Ngoài ra các đối tượng còn móc nối với người ngoại tỉnh.
Hàng ngày số tiền giao dịch bóng đá là khoảng 2 đến 3 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm bị triệt phá, tổng số tiền giao dịch trong đường dây này là hơn 380 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại khu vực Lục Nầm, phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng thành phố Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội và các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 47 ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Căn cứ tài liệu điều tra, lời khai của các bị can và tài liệu khác có liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định Vũ Kiên Trung, chủ tịch công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội, đã có hành vi vi phạm trình tự thủ tục đặt hàng dịch vụ công ích quy định.
Của Nghị định 130/2013 NDCP ngày 16 tháng 10 năm 2013 của Chính phủ và quyết định 77/2014 QD UBND.
Ngày 10 tháng 10 năm 2014 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, chỉ đạo cấp dưới hợp thức hồ sơ dự toán, trình chủ đầu tư phê duyệt đặt hàng, làm căn cứ thanh quyết toán trái quy định của pháp luật, gây thiệt hại nghiêm trọng tài sản nhà nước. Ngày 19 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh
Điều tra Bộ Công an ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Vũ Kiên Trung, Chủ tịch Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công viên Cây xanh Hà Nội về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 20 tháng 1 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật. Hiện Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.

của nghị định mười ba tháng mười năm hai nghìn mười ba của chính phủ và quyết định bảy mươi bảy hai nghìn mười bốn qd ubng ngày mười tháng mười năm hai nghìn mười ba của chính phủ

của nghị định mười ba tháng mười năm hai nghìn mười ba của chính phủ và quyết định bảy mươi bảy hai nghìn mười bốn qd ubng ngày mười tháng mười năm hai nghìn mười ba của chính phủ